Được sự hỗ trợ từ nguồn vốn phát triển sản xuất của chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã xây dựng mô hình trồng rau an toàn trong nhà lưới tại các địa phương trên địa bàn.
Qua đánh giá thực tế, bước đầu mô hình này đang mang lại nhiều tín hiệu tích cực.
Trong tháng 11, giá trị xuất khẩu rau quả ước đạt 283 triệu đô la Mỹ, đưa tổng giá trị xuất khẩu rau quả 11 tháng năm 2000.
Ước đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,6% so cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, Trung Quốc vẫn đứng đầu về nhập khẩu rau quả của Việt Nam với giá trị 2,41 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,3% so cùng kỳ năm 2017.
Cũng theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Trung Quốc hạn chế thu mua khiến nhiều loại trái cây Việt Nam giảm giá.
Cụ thể với bưởi da xanh ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá thu mua tại vườn loại 1 chỉ từ 32.000 đến 35.000 đồng một kg.
Loại 2 từ 20.000 đến 30.
đồng một kg, giảm 50% giá so với 2 tháng trước đây.